Về thời tiết biển ở phía Nam thì do ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam, vùng biển các tỉnh thành từ Bình Thuận đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang và vùng Vịnh Thái Lan tiếp tục xuất hiện mưa rào và dông mạnh.
Trong cơn rông có khả năng xuất hiện lốc xoáy và gió giật mạnh từ cấp 7 đến cấp 8.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.